Sau khi triển khai thí điểm để xóa quảng cáo vi phạm quy định và đẩy lùi hoạt động tín dụng đen.
Tại quận Bình Tân, Tân Bình và huyện Bình Chánh, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tp Hcm tiếp tục tiến hành công tác tuyên truyền.
Trên toàn bộ 312 xã phường thị trấn. Mục tiêu là để đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và cải thiện mỹ quan đô thị trên địa bàn của thành phố.
Thời gian qua, các loại hình quảng cáo, rao vặt được dán, treo, vẽ tại nơi công cộng.
Diễn ra phổ biến trên địa bàn thành phố, gây mất mỹ quan đô thị.
Ảnh hưởng đến nếp sống văn minh, văn hóa đô thị.
Đặc biệt các nội dung quảng cáo liên quan đến hoạt động cho vay tài chính.
Là một trong những phương thức, thủ đoạn, đối tượng hoạt động tội phạm tín dụng đen.
Sử dụng để tiếp cận người dân, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Cuộc sống bình yên của nhân dân.
Mấy cột điện là thấy nó không có nhìn giống như người dân.
Người ta nhìn ta rất là bức xúc, tại vì mấy cái đó theo dạ mà dân á.
Người ta sẽ yếu, người ta sẽ lâm vào cái con đường người ta bị dụ dỗ.
Mà mình thấy nó không có sạch sẽ với mấy cái bức tường của mình nữa.
Việc dán các biển quảng cáo hoặc các việc cho vay tín dụng đen trên các cột điện.
Hoặc trên các bức tường, nó rất là mất trật tự xã hội.
Và cũng một phần nào đó gây làm xấu đi mỹ quan đường phố.
Ban chỉ đạo 138 cấp xã, phường, thị trấn tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân tham gia bóc, xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Tại nơi công cộng trên địa bàn và sử dụng hình ảnh trích xuất từ camera an ninh.
Để xử lý vi phạm hành vi đối với các hành vi dán quảng cáo sai quy định.
Đồng thời, duy trì việc tiếp nhận, giải quyết các ý kiến phản ánh của người dân.
Về vệ sinh môi trường, trật tự đô thị, đảm bảo 100% ý kiến phản ánh.
Phải được xử lý kịp thời.
Tín dụng đen á.
Nó dán những cái tờ rơi biển báo này kia, cái nó sai đi.
Một cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là những cái số mà coi như điện thoại này kia.
Nó đã làm ảnh hưởng đến rất là nhiều.
Thành thử ra từ cái chỗ đó mình nên có một cái biện pháp để mà là coi như ngăn ngừa.
Chúng tôi cũng thu thập rất là nhiều số điện thoại nghi vấn hoạt động tín dụng đen.
Hoạt động các cái dịch vụ trái phép để gửi về phòng cảnh sát hình sự.
Phục vụ đấu tranh các vụ án liên quan.
Lực lượng công an cũng sẽ kiểm tra.
Các cơ sở dịch vụ photocopy, in ấn, nhắc nhở, vận động chủ cơ sở.
Không in ấn các sản phẩm quảng cáo dùng để dán, treo, gắn trái phép.
Tại nơi công cộng, nhất là quảng cáo tín dụng đen.
Tăng cường kiểm tra nhân hộ khẩu, nắm hộ, nắm người, nắm nhân thân lai lịch.
Di biến động của các đối tượng hoạt động nghi vấn dán quảng cáo trái phép.
Cho vay nặng lãi, kinh doanh dịch vụ vệ sinh, khoan cắt bê tông.
Để phối hợp với các địa phương chức năng xử lý khi cần thiết.
Tôi đây là một địa điểm photocopy nên tôi từ đầu tới giờ tôi không có photocopy.
Cho những cái đối tượng đó. Nên sau này tôi sẽ hứa xong bây giờ tôi sẽ photo.
Những đối tượng đó.
Ngoài xây dựng và phát triển mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại cơ sở, nâng cao vai trò của các tổ chức chính trị xã hội.
Trong bảo vệ trật tự xã hội và mỹ quan đô thị thì các gói hỗ trợ.
Vay vốn từ ngân hàng chính sách xã hội cũng sẽ được phổ biến rộng rãi.
Để người dân có thể tiếp cận được nguồn vốn khi cần.
Hiện nay thì đã có 7 trên 10 phường là đã có cái tổ vay vốn. Qua đó thì là quận đoàn.
Phối hợp cùng với Ngân hàng Chính sách Xã hội quận cũng như là các cái nguồn quỹ.
Thanh niên khởi nghiệp, rồi quỹ khởi nghiệp của Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố.
Để hỗ trợ vay vốn cho các bạn đoàn viên thanh niên, người lao động.
Có nhu cầu vay vốn để làm kinh tế, từ đó là mình góp phần hạn chế.
Cái tín dụng đen trên địa bàn quận.
Đối với những vị trí thường xuyên bị dán quảng cáo trái phép.
Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xin ý kiến cơ quan chức năng, chính quyền.
Và nhân dân địa phương để sơn, vẽ tranh, trang trí, đảm bảo tính thẩm mỹ.
Nội dung tích cực, phù hợp với quy định của pháp luật và thuần phong.
Mỹ tục của dân tộc Việt Nam.